Xin mời quý vị cùng theo dõi. Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 1 tháng 12 năm 2021.
Tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 30 tháng 11 đến 16 h ngày 1 tháng 12.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.508 ca nhiễm mới.
Trong đó có 2 ca nhập cảnh và 14.506 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 540 ca so với trước đó.
Tại 60 tỉnh thành phố.
Có 8.081 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh có 1.675 ca.
Cần Thơ với 989 ca.
Sóc Trăng 757 ca.
Hà Nội 467 ca.
Tỉnh thấp nhất.
Đó chính là Điện Biên 8 ca.
Lào Cai 4 ca.
Sơn La 2 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bạc Liêu giảm 135 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu giảm 104 ca.
Tiền Giang giảm 58 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Đắk Lắc tăng 202 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng 178 ca.
Cà Mau tăng 130 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 13.390 ca.
Trên một ngày.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay.

các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam ta đứng thứ 149 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người.
Thì có 12.707 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1 247 358 ca.
Trong đó có 989.235 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát.

Yên Bái, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch lần này.
Thành phố Hồ Chí Minh với 472.133 ca.
Bình Dương với 282.873 ca.
Đồng Nai với 87.755 ca.
Long An có 38.323 ca.
Và Tiền Giang có 29.357 ca.
Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý ca.
Covid mười chín của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, CDC.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh.
Các bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 2.704 ca.
Tổng số ca điều trị được là chín trăm chín mươi hai.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.497 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 4.239 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC là 1.393 ca.
Thở máy không xâm lấn là 177 ca.
Thở máy xâm lấn có 674 ca.
Và điều trị ECMO đang có 14 ca.
Về số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 30 tháng 11 đến 17 h 30 ngày 1 tháng 12.
Ghi nhận 196 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 68 ca.
Trong đó có 7 ca là từ các tỉnh khác chuyển đến.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 172 ca một ngày.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay.
Đã là 25.400.

Chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 33 trên 234 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
Thì xếp thứ 133 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 9 trên 49.
Xếp thứ năm trong nhóm các nước ASEAN.
Về số ca tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 27 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu.

xếp thứ sáu trong asian
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết.
Đã nhận được phản ánh trên mạng thông tin xã hội ngày 29 tháng 11.
Về việc người dân đến xét nghiệm sàng lọc covid mười chín.
Tại Bệnh viện Đa khoa Bảo Sơn 2.
Nhưng không được bố trí phòng cách ly theo đúng quy định.
Cụ thể, do nhân viên bệnh viện Bảo Sơn cho rằng.
Trường hợp này do nghi nhiễm và chờ kết quả xét nghiệm PCR.
Nên phía Bệnh viện Đa khoa Bảo Sơn 2 yêu cầu người bệnh ở lại chờ kết quả.
Nhưng không bố trí phòng cách ly theo quy định.
Sau khi xem xét nội dung.
Cục Quản lý khám chữa bệnh đề nghị Sở Y tế Hà Nội.
Khẩn trương xem xét, xác minh những thông tin mà người dân phản ánh trên mạng thông tin xã hội.
Sở Y tế tp Hà Nội kiểm tra quy trình sàng lọc, xét nghiệm covid mười chín.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Xử phạt nghiêm đối với các tổ chức cá nhân.
Có hành vi vi phạm theo quy định tại Nghị quyết 117 ngày 28 tháng 9 năm 2020 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Đồng thời yêu cầu Sở Y tế cần tăng cường công tác kiểm tra, thanh tra, tuyên truyền giáo dục.
Cho các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Để thực hiện theo đúng quy định của pháp luật về khám bệnh chữa bệnh và phòng chống covid mười chín.
Báo cáo gửi Cục Quản lý Khám chữa bệnh trước ngày 2 tháng 12 năm 2021.
Trước đó, chị PTTA, 22 tuổi, ngụ ở xã Phúc Xá, quận Ba Đình.
Có đến Bệnh viện Đa khoa Bảo Sơn để xét nghiệm COVID-19 sau khi có dấu hiệu cảm cúm.
Tuy nhiên, khi có kết quả xét nghiệm nhanh dương tính.
Chị ta được cho lên xe cấp cứu để tạm cách ly suốt 16 tiếng đồng hồ.
Vì bệnh viện không có phòng cách ly riêng.
Trong thông cáo báo chí phát đi, Bệnh viện Đa khoa Bảo Sơn thừa nhận.
Có việc cách ly bệnh nhân nghi nhiễm covid mười chín suốt 16 tiếng trên xe cấp cứu.
Đồng thời cho biết đã xin lỗi sâu sắc bệnh nhân BTTA và gia đình chị.
Sự việc bắt nguồn trên mạng xã hội khi tài khoản Facebook TH.
Đưa thông tin về người nhà bị đối xử không đúng khi đến Bệnh viện Đa khoa Bảo Sơn.
Nội dung cụ thể như sau.
Đêm qua, người nhà tôi đến bệnh viện Bảo Sơn, số 52 Nguyễn Chí Thanh, Hà Nội xét nghiệm Covid.
Vì nghi nhiễm nên bệnh viện đã làm xét nghiệm PCR và cho biết chiều tối nay mới có kết quả.
Điều đáng nói là bệnh viện giữ bệnh nhân lại, không cho về.
Cháu đang nuôi con nhỏ nhưng lại bắt ra cổng chờ.
Vì bệnh viện không có phòng cách ly theo quy định của Bộ Y tế.
Đêm khuya gió lạnh, cháu phải lang thang ngoài cổng nên tôi gọi điện đến bệnh viện.
Hỏi để thế nếu cháu chuyển bệnh, bị sao thì ai chịu trách nhiệm?
Sau đó cháu mới được bệnh viện cho vào trú tạm trong chiếc xe ô tô cứu thương.
Cháu phải ở trên xe ô tô cứu thương từ đêm qua để chờ đến tối nay và không được ra ngoài.
Hiện nay trời đang rất nắng, cháu bị ho nhiều và rất mệt.
Nhưng vẫn phải nằm trên cái ô tô rất nhỏ và bí giữa trời nắng.
Cháu cho biết rất khó chịu vì vốn đã mệt sẵn nên mới đi khám bệnh.
Hà Nội ghi nhận số ca dương tính SARS-CoV-2 đang tăng dần theo từng ngày.
Một số ổ dịch trong khu dân cư phức tạp nên lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa.
Dựng lều dã chiến tại nhiều địa điểm.
Theo Sở Y tế Hà Nội, ngày 30 tháng 11, thành phố Hà Nội ghi nhận 468 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó có 274 trường hợp ở cộng đồng, 138 trường hợp ở khu cách ly và 56 trường hợp trong khu phong tỏa.
Trước đó, ngày 29 tháng 11 cũng ghi nhận 390 ca covid mười chín.
Trong đó có 220 ca cộng đồng, 109 ca ở khu cách ly và sáu mươi một.

Những ngày gần đây, không khó để bắt gặp những hàng rào chắn.
Giăng dây phong tỏa tại khắp các con phố ở Hà Nội như Nguyễn Trãi, Lê Duẩn, Tô Vĩnh Diện, ngõ chợ Khâm Thiên.
Tại ổ dịch phức tạp như ngõ Khâm Đức, quận Đống Đa, Hà Nội, lực lượng chức năng phải dựng lều dã chiến để kiểm soát ra vào.
Đây là con ngõ khá phức tạp với mật độ dân cư dày, gần 1.000 nhân khẩu.
Giăng dây tại nhiều hộ gia đình tại ngõ chợ Khâm Thiên do có trường hợp liên quan đến các ổ dịch COVID-19.
Phố Vũ Hữu Lợi, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội được lực lượng chức năng phong tỏa sau khi ghi nhận hơn 20 ca F trong khu vực trên.
Vận chuyển hàng hóa qua hàng rào chắn.
Sáng 1 tháng 11, lãnh đạo Trung tâm Y tế huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh cho biết.
Cơ quan chức năng vừa phát hiện 3 ca nhiễm cộng đồng trên địa bàn huyện này là cô giáo trường tiểu học và hai con.
Cụ thể, nữ giáo viên bị nhiễm COVID-19 thường trú tại thị trấn Xuân An và đang giảng dạy tại trường tiểu học Xuân Mỹ.
Sau khi phát hiện nữ giáo viên này nhiễm COVID-19, cơ quan chức năng xét nghiệm người thân trong gia đình và phát hiện hai con, 13 tuổi và 9 tuổi cùng nhiễm COVID-19.
Sau khi phát hiện 3 ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây nhiễm, cơ quan chức năng đã tiến hành truy vết, xét nghiệm cho hàng trăm người liên quan.
Bước đầu, cơ quan chức năng đã truy vết được hơn 500 F1 liên quan đến 3 ca nhiễm trong cùng một gia đình này.
Từ đêm qua đến nay, cơ quan chức năng cũng đã tiến hành xét nghiệm cho toàn thể cán bộ giáo viên, học sinh của trường tiểu học Xuân Mỹ.
Nơi nữ giáo viên này công tác với hơn 260 người.
Ngoài ra, hai trường học nơi hai người con của cô giáo này bị nhiễm covid mười chín đang theo học cũng được lấy mẫu xét nghiệm là trường trung học cơ sở Nguyễn Trãi.
Và trường tiểu học thị trấn Xuân An cơ sở 1.
Đến thời điểm hiện tại chưa phát hiện ca nào nghi ngờ, lãnh đạo trung tâm y tế huyện Nghi Xuân cho biết.
Sở Y tế tp hcm đề xuất người bệnh COVID-19 được quyền chọn bác sĩ tư nhân chăm sóc, điều trị tại nhà và thanh toán tiền công theo thỏa thuận, không cao hơn 200.000 đồng mỗi lượt.
Thời gian qua, y tế tư nhân tham gia phòng chống dịch trên nguyên tắc tự nguyện, miễn phí đối với các hoạt động như lấy mẫu xét nghiệm cộng đồng.
Tiêm vaccine, chăm sóc và điều trị f tại các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Đặc biệt, một số phòng khám tư tham gia làm trạm y tế lưu động chăm sóc f tại nhà.
Lãnh đạo ngành y tế thành phố nhận định, việc tham gia của y tế tư nhân đã góp phần mang lại hiệu quả thiết thực trong công tác phòng chống dịch.
Hiện tại dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, thành phố lại đứng trước thách thức lớn về nhân lực tham gia chống dịch khi không còn sự chi viện của cả nước.
Đòi hỏi phải huy động toàn ngành, kể cả y tế tư nhân.
Về lâu dài rất cần có cơ chế tài chính phù hợp để y tế tư nhân có thể đảm bảo duy trì hoạt động, ông Thượng nêu trong văn bản.
Thành phố đang có 64 bệnh viện tư nhân, 215 phòng khám đa khoa, 6.223 phòng khám chuyên khoa và hơn 9.000 nhà thuốc tư nhân.
Lãnh đạo ngành y tế cho rằng hệ thống này nếu được huy động và kích hoạt thì sẽ góp phần không nhỏ giúp giảm tải cho hệ thống y tế cơ sở.
Và tăng cường hiệu quả trong công tác phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay.
Trên cơ sở đó, để thích ứng với dịch covid mười chín trong tình hình mới, Sở Y tế kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp hcm cho phép thí điểm huy động y tế tư nhân.
Tham gia chăm sóc điều trị bệnh nhân covid mười chín theo các loại hình.
Chăm sóc và điều trị f tại bệnh viện.
Chăm sóc và điều trị f tại nhà.
Chăm sóc và điều trị f tại cơ sở cách ly tập trung.
Cơ chế thu phí dựa trên cơ sở tự nguyện và thỏa thuận giữa người bệnh và cơ sở cung ứng dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Toàn bộ chi phí chăm sóc f của trạm y tế lưu động tư nhân do ngân sách nhà nước chi trả.
Cụ thể tiền công khám tại nhà là 27.500 đồng mỗi lần.
Chi phí đi lại là 20 đồng mỗi lượt khám tại nhà.
Tiền công lấy mẫu xét nghiệm test nhanh là 16.700 đồng.
Chi phí phụ cấp chống dịch, tiền ăn của nhân viên được trả theo quy định.
Ngoài ra, các bệnh viện tư nhân có thể tự nguyện đăng ký tham gia thu dung, điều trị f và được Sở Y tế đồng ý.
Các bệnh viện này đã được ngân sách nhà nước thanh toán chi phí điều trị covid mười chín theo từng người bệnh.
Bao gồm tiền khám bệnh, tiền dương, dịch vụ kỹ thuật, vật tư tiêu hao.
Chi phí phục vụ khác theo quy định ngoài phạm vi chi trả của ngân sách.
Thì bệnh viện được thu tiền người bệnh theo giá thỏa thuận.
Một phát thanh viên Mỹ anti-vaccine mới đây đã qua đời sau khi mắc COVID-19 và tiến triển thành viêm phổi.
Người đồng sáng lập và giám đốc điều hành của mạng lưới truyền hình Daystar của Mỹ.
vừa qua đời ở tuổi 64, vài tuần sau khi mắc COVID-19.
Chúng tôi thông báo với một trái tim nặng trĩu rằng Marcus Lam, chủ tịch và người sáng lập của mạng lưới truyền hình Daystar.
Đã về với Chúa vào sáng nay.
Mạng lưới truyền hình cho biết trên Twitter hôm ngày 30 tháng 11.
Gia đình yêu cầu được tôn trọng quyền riêng tư khi họ trải qua sự mất mát to lớn này.
Xin hãy tiếp tục cầu nguyện cho họ.
Ông Marcus là người đã công khai lên án vaccine COVID-19.
Cũng là phát thanh viên tại mạng lưới truyền hình ông sáng lập.
Con trai của ông Jonathan Lam cũng là phát thanh viên tại mạng lưới truyền hình.
Trong một chương trình phát sóng ngày 23 tháng 11.
Anh đã khẩn thiết yêu cầu người nghe cùng cầu nguyện cho ông Marcus chóng bình phục.
Chương trình đã kết nối với vợ của ông Marcus.
Bà nói qua điện thoại rằng mắc Covid-19 giống như đang đi tàu lượn siêu tốc.
Bà giải thích, bạn tỉnh dậy, mọi thứ đều tuyệt vời.
Và sau đó bạn hơi mệt, rồi rất mệt.
Và sau đó bạn lại cảm thấy tuyệt vời trở lại.
Chúng tôi thật sự có thể cảm nhận được những lời cầu nguyện của mọi người.
Vợ của ông Marcos nói và cảm ơn những lời cầu nguyện của người xem.
Bà nói thêm, cầu nguyện đặc biệt cho phổi của anh ấy khỏi bệnh viêm phổi do Covid-19.
Và cầu nguyện cho lượng oxy của anh ấy tiếp tục tăng lên.
Để chúng tôi có thể cai oxy và đưa anh ấy về nhà.
Jonathan mô tả việc nhiễm COVID-19 của cha mình.
Là một cuộc tấn công tinh thần từ kẻ thù để hạ gục ông.
Mạng lưới truyền hình Daystar.
Có giờ phát sóng dành riêng cho các nhân vật và nhóm anti vaccine.
Và phản đối phong tỏa.
Vaccine vẫn là cách an toàn và hiệu quả nhất.
Để ngăn ngừa những hậu quả tồi tệ của COVID-19.
Một nghiên cứu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Vào tháng 9 cho thấy.
Vaccine phần lớn vẫn có thể ngăn chặn nguy cơ nhập viện.
Ở những người bị nhiễm biến thể Delta rất dễ lây lan.
Trước sự xuất hiện của Omicron.
Một biến thể mới đang lan rộng nhanh nhất ở miền Nam châu Phi.
CDC Mỹ hôm ngày 30 tháng 11.
Đã nhắc lại khuyến cáo tiêm liều tăng cường của họ.
Nói rằng tất cả những người trưởng thành đủ điều kiện nên tiêm một mũi.
Người từ 18 tuổi trở lên đủ điều kiện.
Sau 6 tháng hoàn thành chương trình tiêm Pfizer.
Hoặc Moderna cơ bản.
Hoặc 2 tháng sau tiêm vaccine Johnson Johnson một liều.
Trong những tháng gần đây.
Một số người anti vaccine khác ở Mỹ.
Cũng đã tử vong vì Covid 19.
Sau khi lên tiếng phản đối vaccine công khai.
Sự xuất hiện của Omicron.
biến thể mới của SARS-CoV-2.
Với tốc độ lây lan nhanh khiến nhiều quốc gia sớm đóng cửa biên giới.
Song liệu chừng đó đã đủ?
Tính đến ngày 30 tháng 11.
Sau sự bùng phát và lây lan mạnh mẽ của Omicron.
Biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Tại một số nước châu Phi.
Ít nhất 44 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đã triển khai hạn chế đi lại với công dân từ khu vực này.
Đặc biệt Israel.
Theo sau là Nhật Bản.
Đã tuyên bố cấm nhập cảnh với người nước ngoài.
Tuy nhiên, liệu chừng đó đã đủ?
Thực tế cho thấy biện pháp này là cần thiết.
Ở thời điểm hiện tại.
Song chưa đủ để ngăn chặn Omicron nói riêng.
và biến thể mới của SARS-CoV-2 trong tương lai.
Ngay sau khi thông tin.
Về Omicron xuất hiện.
Nhiều quốc gia đã cân nhắc đóng cửa biên giới.
Sau bài học đắt giá từ biến thể Delta.
Các chính phủ đã nhận thức rõ.
Cần triển khai biện pháp phòng dịch kịp thời.
và quyết liệt để ngăn chặn virus sars cov hai.
Lây lan trong cộng đồng.
Phương án được lựa chọn là đóng cửa biên giới.
Với những nước đang bùng dịch.
Và tiếp tục theo dõi tình hình.
Liệu rằng biện pháp này có thực sự hiệu quả?
Chỉ thời gian mới có thể trả lời.
Song tính đến hiện nay.
Nó chưa thể ngăn bước tiến của Omicron.
Vốn lây lan nhanh gấp 5 lần.
So với chủng Delta vẫn đang phổ biến trên thế giới.
Viện Y tế Công Quốc gia RIVM.
Của Hà Lan ngày 30 tháng mười một.
Cho biết đã tìm thấy Omicron.
Trên hai mẫu xét nghiệm vào ngày mười chín.
Và ngày 23 tháng 11.
Sớm hơn ít nhất một tuần.
So với thời điểm Nam Phi đưa ra cảnh báo.
Dù chưa rõ những người này có đặt chân đến quốc gia trên hay không.
Trước đó, Hà Lan cho rằng.
Ca nhiễm biến thể mới đầu tiên.
Là 14 người trên hai chuyến bay từ Nam Phi.
Vào ngày 26 tháng 11.
Tương tự, Anh, Đức và Italy.
Để phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron.
Hiện nay, Liên minh châu Âu EU.
Đã ghi nhận ít nhất 42 trường hợp như vậy.
Nhật Bản đã ghi nhận.
Ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Là một nhà ngoại giao Namibia.
Được xác định dương tính với SARS-CoV-2.
Tại sân bay Narita, gần Tokyo.
Khi nhập cảnh vào ngày 28 tháng 11.
Trong khi đó, Australia.
Đang tích cực truy vết một du khách nước ngoài.
Mắc biến thể Omicron.
Đã đến đất nước chuột túi trước lệnh hạn chế nhập cảnh.
Và từng dành nhiều thời gian mua sắm tại Sydney.
Như vậy đến ngày.
Tháng 11, Omicron đã có mặt.
Tại 16 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Ở tất cả các châu lục.
Tập trung ở Johannesburg.
Thành phố lớn nhất của Nam Phi.
Và Pretoria, thủ đô hành chính nước này.
Có thể thấy dù đã nhanh chóng triển khai.
Nhiều chính sách quyết liệt.
Từ hạn chế nhập cảnh với quốc gia bùng phát dịch.
Tới đóng cửa biên giới hoàn toàn.
Nhiều chính phủ đã không thể ngăn cản.
Sự xuất hiện của Omicron trên lãnh thổ.
Đặc biệt không loại trừ nguy cơ biến thể mới.
Của SARS-CoV-2 đến từ công dân.
Không thuộc danh sách quốc gia bị hạn chế nhập cảnh.
Dù đã nhanh chóng triển khai.
Nhiều chính sách quyết liệt.
Từ hạn chế nhập cảnh với quốc gia bùng phát dịch.
Tới đóng cửa biên giới hoàn toàn.
Nhưng chính phủ đã không thể ngăn cản.
Sự xuất hiện của Omicron trên lãnh thổ.
Trong bối cảnh đó, thế giới cần làm gì?
Đóng cửa biên giới.
Ngăn chặn sự lây lan của Omicron.
Trong cộng đồng cần là bước đầu tiên.
Nhưng không nên là cuối cùng.
Các chính phủ cần tăng cường phòng chống dịch.
Mở rộng xét nghiệm và nguồn lực về y tế công cộng.
Chuẩn bị cho trường hợp xấu nhất.
Đặc biệt, các quốc gia cần đẩy nhanh.
Tốc độ tiêm chủng cho mọi tầng lớp trong xã hội.
Không phân biệt giới tính, độ tuổi hay màu da.
Trong khi nhiều quốc gia đã mở rộng.
Đối tượng tiêm chủng sang trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi.
Tốc độ tiêm chủng tại một số nước khác.
Lại đang có dấu hiệu chậm lại.
Phần vì khang hiếm vaccine covid mười chín.
Phần vì tâm lý bài vaccine.
Trong một bộ phận người dân còn lớn.
Cuối cùng đã đến lúc thế giới cần chung tay.
Đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng.
Tại các nước đang phát triển.
Đặc biệt là khu vực châu Phi với tỷ lệ phủ vaccine thấp.
Đến nay, châu Phi chỉ mới tiêm đầy đủ.
Cho 77 triệu người.
Tương đương 6 dân số.
Chỉ có 5 quốc gia của lục địa này.
Chiếm ít hơn 10 dân số.
Dự kiến đạt mục tiêu tiêm chủng đầy đủ.
Cho 40 dân số.
Tuy nhiên, câu chuyện không chỉ nằm.
Ở nguồn cung vaccine khang hiếm.
Theo ông Ron Qualen.
Đại diện phụ trách vấn đề.
Covid-19 tại công ty bảo hiểm sức khỏe Discovery.
Vấn đề này còn nằm ở sự do dự của người dân.
Về tác dụng của vaccine.
Đặc biệt là trước biến thể Omicron.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe yếu và khó khăn.
Trong việc trữ đông vaccine covid mười chín.
Nhất là Pfizer, BioNTech.
Điều này là cần thiết bởi theo chuyên gia.
Sự bất bình đẳng lớn về vaccine.
Khiến người dân của các nước đang phát triển.
Chưa được tiêm phòng.
đã tạo điều kiện để SARS-CoV-2 đột biến và lây lan.
Với cách tiếp cận quyết liệt.
Toàn diện và đồng bộ.
Thế giới có quyền lạc quan về chiến thắng.
Trước đại dịch covid mười chín.
Dù đó có là biến thể Delta hay Omicron.
Của SARS-CoV-2.
Tại Việt Nam đến nay.
Qua giám sát dịch tễ của virus SARS-CoV-2.
Bộ Y tế hiện chưa ghi nhận trường hợp mắc covid mười chín.
Với biến chủng mới Omicron.
Để chủ động kiểm soát tình hình dịch covid mười chín.
Trong nước và đồng thời ngăn chặn.
Nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến chủng mới Omicron.
Từ các nước quốc gia đã ghi nhận.
Và lây lan biến chủng mới.
Bộ Y tế đã chỉ đạo hệ thống giám sát.
Tăng cường giám sát dịch covid mười chín.
Nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường.
Của các ổ dịch covid mười chín.
Yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ.
Chủ động thực hiện giải trình tự gen.
Các trường hợp nghi ngờ nhiễm biến chủng mới.
Đặc biệt là những trường hợp có tiền sử dịch tễ.
Về từ các quốc gia khu vực Nam Phi.
Đồng thời, Bộ Y tế đã báo cáo.
Và đề xuất chính phủ xem xét chỉ đạo.
Tạm dừng tổ chức các chuyến bay quốc tế.
Đến và đi từ các quốc gia như Nam Phi.
Và tạm dừng cấp phép nhập cảnh.
Với hành khách đến đi về từ các quốc gia trên.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Với WHO và các cơ quan đầu mối quốc gia.
Thực hiện điều lệ y tế quốc tế.
Để thông tin kịp thời.
Về các biến chủng SARS-CoV-2.
Để đưa ra các biện pháp phòng chống dịch.
Phù hợp với diễn biến tình hình dịch.
Mặc dù Mỹ đã tăng cường các nỗ lực.
Giải trình tự gen đối với các mẫu bệnh phẩm.
Của bệnh nhân covid mười chín.
Kể từ khi đại dịch bùng phát.
Nhưng nước này vẫn tụt hậu so với các quốc gia phát triển khác.
Nhiều quốc gia trên thế giới.
Đã ghi nhận các ca nhiễm biến thể Omicron.
Của virus sars cov hai.
Có số lượng đột biến lớn.
Và tại Mỹ đang xuất hiện những thông tin trái chiều.
Về việc có hay không các ca nhiễm biến thể.
Được Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Xếp vào diện đáng lo ngại này.
Cục quan chức y tế bang California.
Tiến sĩ Karate Dean.
Là một trong những người đầu tiên.
Đưa ra cảnh báo hồi tháng 2 năm 2020.
Rằng virus sars cov hai.
Gần như chắc chắn đã lây lan giữa các công dân Mỹ.
Những người chưa từng tới Trung Quốc trước đó.
Đến nay, nữ tiến sĩ này cho rằng.
Một điều tương tự đang lặp lại.
Với biến thể Omicron.
Trái ngược tuyên bố của giới chức Mỹ.
Về việc chưa xác định trường hợp nào nhiễm biến thể này tại đây.
Trả lời phỏng vấn trang tin Business Insider.
Tiến sĩ Dean cho biết.
Các quốc gia theo dõi những biến thể mới.
Bằng cách gửi các mẫu bệnh phẩm.
Của bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tới các phòng xét nghiệm để giải mã trình tự gen của chúng.
Tuy nhiên, tiến sĩ Dean cho rằng.
Rất nhiều phòng thí nghiệm tại Mỹ.
Đã giảm bớt nỗ lực giải trình tự gen.
Của các ca mắc covid mười chín.
Trong bối cảnh hầu hết số ca mắc mới.
Thời gian qua đều nhiễm biến thể Delta.
Theo bà, thực tế này đã khiến Mỹ.
Không giải trình tự gen đủ.
Để phát hiện các trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Tiến sĩ Dean cho biết thêm.
Thông tin tính toán dựa trên một số giả định.
Trong đó có hoạt động di chuyển quốc tế.
Bà không nghi ngờ gì về thực tế.
Đã có những trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Ở Mỹ, đồng thời ước tính.
Con số này hiện là khoảng 2.000 ca.
Nhận định trên được đưa ra.
Sau khi cố vấn y tế của Nhà Trắng.
Tiến sĩ Anthony Fauci, cho biết.
Ông sẽ không ngạc nhiên nếu biến thể Omicron.
Đã xâm nhập Mỹ không qua đường hàng không.
Tuy nhiên, các ý kiến trên.
Trái ngược với thông báo cập nhật.
Của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh.
CDC Mỹ rằng.
Không có bằng chứng về Omicron tại nước này.
Và biến thể Delta chiếm tới 99.
Trong tổng số ca mắc covid mười chín.
Đã được giải trình tự gen tại Mỹ.
Trả lời phỏng vấn báo giới.
Hôm ngày 29 tháng 11 vừa qua.
Giám đốc CDC tiến sĩ Rochelle Walensky.
Nhấn mạnh cơ quan chức năng.
Đang tích cực tìm kiếm biến thể Omicron.
Hệ thống giám sát biến thể của nước này cho thấy.
Washington có thể phát hiện một cách đáng tin cậy.
Các biến thể mới.
Từ Alpha hồi đầu năm 2021.
Cho đến Delta trong mùa hè vừa qua.
Mặc dù Mỹ đã tăng cường các nỗ lực.
Giải trình tự gen đối với các mẫu bệnh phẩm.
Của bệnh nhân covid mười chín.
Kể từ khi đại dịch.
Nhưng nước này vẫn tụt hậu so với các quốc gia phát triển khác.
Theo tờ Independent của Anh.
Trong 90 ngày qua.
Mỹ chỉ giải trình tự gen được 5,7.
Trong tổng số các ca mắc covid mười chín.
Tại nước này.
Thấp hơn so với 11,5% tại Canada.
mười ba bảy ở anh
Và 28,7% ở Thụy Điển.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.